chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Ngày 3 tháng 3, Lê Quốc Khánh đến tiệm cầm đồ trên đường Lê Hữu Trác, quận Sơn Trà để cầm cố điện thoại của mình đang sử dụng với giá 10 triệu đồng.
Giao dịch nhận tiền xong, Khánh sử dụng số tiền đó để nạp tiền chơi các trò giải trí, sau đó đã thua sạch tiền.
Trong đêm ngày 3 tháng 3, Khánh quay lại tiệm cầm đồ, giả vờ chuộc máy và nói với chủ tiệm sẽ chuyển khoản tiền gốc và lãi.
Tuy nhiên khi nhận điện thoại, đối tượng đã chạy ra ngoài rồi lên xe bỏ trốn.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã trích xuất camera, bắt giữ được đối tượng Lê Quốc Khánh.
Chiều ngày 11 tháng 3, Công an Hà Nam bắt quả tang Trần Văn Trung, chú xã Đồng Hóa, huyện Kim Bảng, Hà Nam, đang vận chuyển số lượng lớn trang phục phòng chống dịch, không có hóa đơn chứng tử.
Qua công tác nghiệp vụ, tại khu vực trạm thu phí Nam Cầu Rẽ thuộc địa phận phường Duy Minh, thị xã Duy Tiên, Hà Nam.
Công an Hà Nam phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông tiến hành kiểm tra xe ô tô tải.

Hiện công an tỉnh Hà Nam đã lập biên bản, tạm giữ phương tiện và toàn bộ số trang phục phòng dịch để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Thời gian qua tại Hà Nội xảy ra nhiều vụ cướp có tính chất manh động. Điều đáng nói là hầu hết thủ phạm gây án trong những vụ cướp.

nhóm kiểu này đến đời sống xã hội